Trong hôm nay cũng như là trong 3 ngày tới.
Thời tiết tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ tiếp tục duy trì tình trạng là nhiều mây và sương mù.
Kèm theo đó là hiện tượng mưa nhỏ mưa phùn vào đêm và sáng sớm.
Sẽ làm cho tầm nhìn xa hạn chế, đường xá trơn trượt.
Do đó, quý vị cần chú ý kiểm tra các thiết bị còi đèn chiếu sáng.
Và lưu thông với tốc độ vừa phải.
Để đảm bảo an toàn khi tham gia lưu thông vào thời điểm này.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn trên đà tăng nhẹ.
giao động là từ 20 đến 29 độ.
Còn đối với khu vực phía Tây Bắc Bộ.
Do ít chịu ảnh hưởng của đới gió đông nam.
Nên chỉ có mưa vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù rải rác.
Trưa chiều đôi lúc trời hửng nắng.
với nhiệt độ có phần cao hơn so với các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Trong cả 3 ngày tới, nhiệt độ cao nhất dao động là từ 27 đến 30 độ.
Cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu.
Nên khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa vài nơi.
Sáng sớm thì có sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai.
Là từ 29 đến 32 độ.
Sau đó nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng đều trên toàn khu vực.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây.
Nhiệt độ có thể đạt mức là từ 31 đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh còn lại của Trung Bộ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Do không chịu ảnh hưởng của hình thế gây mưa nào cho khu vực.
Nên trạng thái có nắng với cường độ vừa phải.
Sẽ tiếp tục chi phối thời tiết nơi đây.
Dự báo nền nhiệt trong 3 ngày tới trên khu vực khá ổn định.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 30 đến 33 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Trời chủ yếu là không mưa, ngày có nắng.
Về đêm và sáng sớm thì trời se lạnh.
Với nhiệt độ thấp nhất trong khoảng là từ 20 cho đến 23 độ.
Và mức nhiệt vào thời điểm giữa trưa và đầu giờ chiều.
Là từ 30 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tiếp tục không mưa.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ngoài trời của người dân nơi đây.
Với nhiệt độ ở đây vẫn là nơi cao nhất trên cả nước.
Với mức nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 32 đến 35 độ.
Có nơi còn cao hơn.